Thưa quý vị, tại nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị đã chỉ đạo xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Trước mắt bố trí công an xã chính quy tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tiến tới thực hiện thống nhất trong toàn quốc sau khi đã hoàn thiện các văn bản pháp luật có liên quan.
Quán triệt tinh thần chỉ đạo này, Bộ Công an đã bố trí công an xã chính quy tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Kon Tum là tỉnh được lựa chọn để triển khai thí điểm việc đưa lực lượng công an chính quy.
Về đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Và theo dự kiến sẽ có khoảng 520 đồng chí công an chính quy được bố trí đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Tại 86 xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Bờ Y, một trong 13 xã biên giới của tỉnh Kon Tum và là một trong những xã trọng điểm phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an và kế hoạch Công an tỉnh Kon Tum.
Theo lộ trình, trong giai đoạn 1, Bờ Y được bố trí 7 đồng chí công an chính quy.
Về đảm nhiệm các chức danh công an xã, bao gồm một trưởng công an xã, một phó trưởng công an xã và 5 đồng chí công an chính quy.
Sau khi nhận nhiệm vụ, công an xã đã chủ động tham mưu phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Các lực lượng khác trên địa bàn triển khai các kế hoạch nhằm tạo sự chuyển biến về an ninh trật tự.
Kết quả, tỷ lệ giải quyết số vụ, số việc tăng so với cùng kỳ.
Nhiều vụ việc mâu thuẫn, tranh chấp hay trộm cắp xảy ra trên địa bàn đã được giải quyết ngay từ cơ sở, không để phát sinh kéo dài.
Công an tại xã thì thường thường là người trong địa bàn, do vậy cái tính làng xóm cộng đồng là khi xử lý các vụ việc nó ít khi dứt khoát, dứt điểm.
Do vậy khi có công an chính quy thì nó sẽ xử lý được triệt để.
Khi các anh em đi làm nghiệp vụ và làm cái công tác tuyên truyền về cái quần chúng bảo vệ an ninh trật tự ở tại địa bàn.
Thì cái kiến thức của anh em với cái cách tiếp cận để mà truyền đạt với anh em.
Thì người dân cũng nhận thức và hiểu rõ hơn.
Cùng với đó, việc giải quyết các thủ tục hành chính của người dân cũng được lực lượng công an xã nhanh chóng tiếp nhận, hướng dẫn và xử lý.
Thời gian làm việc đều được rút ngắn so với trước.
Tuy lực lượng công an chính quy mới được bố trí về xã, song đã chủ động nắm bắt tình hình an ninh trật tự và các ý kiến tâm tư của đồng bào.
Thông qua việc tổ chức các buổi sinh hoạt tuyên truyền như thế này.
Bởi vậy, dù Bờ Y là xã biên giới, nhiều đối tượng xấu đã có âm mưu tuyên truyền dụ dỗ đồng bào đều được phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Các đồng chí công an của xã Bờ Y là làm so với trước đây là có nhiều, rất nhiều cái tốt rõ rệt, nhanh gọn, cho nên dân họ rất phấn khởi.
Từ những cử chỉ, hành động của anh em cán bộ chiến sĩ công an xã đã từng bước.
Tiếp cận, từng bước thuyết phục và từng bước làm thay đổi nhận thức của bà con để giúp cho bà con hiểu được.
Đồng thời là cũng tăng cái niềm tin, cái uy tín, nhất là cái niềm tin của công an đối với quần chúng nhân dân.
Trước đây, Kon Tum đã điều động 40 đồng chí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại một số xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật.
Tự. Vì vậy, khi triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Con Tum đã chủ động xây dựng lộ trình, kế hoạch cụ thể.
Sẽ có khoảng 520 đồng chí công an chính quy được bố trí về 86 xã toàn tỉnh.
Cụ thể, trong giai đoạn 1 sẽ có khoảng hơn 340 đồng chí công an chính quy được bố trí.
Trong đó, đối với xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự sẽ bố trí từ 5 đến 7 đồng chí.
Tại xã chưa được công nhận xã trọng điểm phức tạp sẽ bố trí 3 đồng chí.
Trong giai đoạn 2 sẽ tăng cường thêm hơn 170 đồng chí.
Thực tế qua quá trình cũng đã phát sinh một số khó khăn như việc giải quyết chế độ chính sách.
Bố trí công tác cho một số công an xã bán chuyên trách, nhất là trưởng công an xã là công chức cấp xã.
Bên cạnh đó, cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện còn hạn chế.
Nhiều nơi còn chưa đảm bảo điều kiện làm việc sinh hoạt.
Tuy nhiên, với cách làm bài bản khoa học.
Hiện Kon Tum đã từng bước tháo gỡ những hạn chế này.
Bài học từ việc thí điểm ở Kon Tum là cơ sở quan trọng để Bộ Công an tổng kết.
Rút kinh nghiệm, làm cơ sở thực tiễn cho việc thực hiện chủ trương xây dựng công an xã chính quy trên phạm vi cả nước.
Bộ Công an đã triển khai bố trí công an xã chính quy tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Và cũng đang thực hiện thí điểm bố trí toàn diện ở một số địa phương để rút kinh nghiệm.
Cũng đã có kế hoạch bồi dưỡng, tập huấn nghiệp.

Công an chuẩn bị triển khai xuống xã, trang bị phương tiện, cơ sở vật chất.
Nhất là về phương tiện giao thông, phương tiện thông tin liên lạc.
Rồi công cụ hỗ trợ cũng đang tham mưu trình với chính phủ ban hành cái nghị định về công an xã.
Khi luật Công an Nhân dân có hiệu lực.
Trên cơ sở pháp lý đó thì chúng tôi cũng sẽ phối hợp chặt chẽ với các tỉnh ủy, thành ủy.
Để triển khai thực hiện thống nhất trong toàn quốc.
Dự kiến mà công an cấp xã thì sẽ bố trí khoảng 30% trong tổng số quân số ở các cái địa phương.
Nhưng mà vẫn phải bảo đảm là không tăng biên chế trong toàn ngành.
Triển khai bố trí công an chính quy xuống đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Với lực lượng được đào tạo bài bản và đầy đủ kinh nghiệm thực tiễn.
Chính là bước cụ thể hóa việc đổi mới, sắp xếp, tổ chức lại bộ máy theo tinh thần.
Bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Và với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, có lộ trình, dự kiến hơn 25.000 cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
được tăng cường xuống địa bàn xã.
Thực tiễn việc bố trí công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Trên địa bàn toàn tỉnh Kon Tum đã cho thấy những bài học kinh nghiệm như thế nào?
Trong quá trình triển khai và lộ trình trong thời gian tới sẽ được triển khai ra sao?
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Đại tá Bùi Quang Chi.
Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an xung quanh vấn đề này.
Lời đầu tiên xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí có thể cho biết là qua thời gian chúng ta triển khai việc bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn toàn tỉnh Kon Tum thì đã đạt được những kết quả như thế nào ạ?
Cho đến nay thì công an tỉnh Kon Tum đã bố trí 349 đồng chí xuống làm công an xã.
Xã thành lập được 38 đơn vị chi bộ công an cấp xã.
Trong đó có 15 đồng chí là đã được chỉ định tham gia đảng ủy xã và 13 đồng chí được chỉ định tham gia ban thường vụ đảng ủy của các xã.
Còn số còn lại thì hiện nay thì đang tổ chức triển khai để thành lập mỗi xã đều có cái chi bộ công an cấp xã.
Vâng, thưa đồng chí có thể cho biết là chúng ta đã có rút ra những cái bài học kinh nghiệm như thế nào trong quá trình triển khai này ạ?
Cái thứ nhất là có thể nói rằng là một là cái công tác chuẩn bị từ cái việc xây dựng cái kế hoạch, phương án giải quyết các cái chế độ chính sách đối với đồng chí là công an bán xã bán chuyên trách.
Cái thứ hai nữa là chúng ta có cái sự chuẩn bị là lựa chọn cán bộ, rồi tổ chức các cái lớp bồi dưỡng đào tạo nghiệp vụ chuyên đề về cái.
Công tác công an thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở cho các đồng chí trước khi mà chúng ta bố trí các đồng chí đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Và một cái điểm nữa mà theo tôi là hết sức quan trọng, đó là phải được sự đồng tình, ủng hộ của cấp ủy chính quyền, các ban ngành đoàn thể và nhất là quần chúng nhân dân hiểu được cái việc mà chúng ta đưa công an chính quy xuống dưới xã.
Để thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Vâng, thưa đồng chí, vậy lộ trình trong thời gian tới mà chúng ta tiếp tục triển khai việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn toàn tỉnh là gì ạ?
Tới đây là Bộ sẽ sơ kết để rút kinh nghiệm cái việc tổ chức triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã ở Kon Tum.
Và cùng với cái việc này thì để thực hiện cái luật Công an Nhân dân theo kế hoạch thì Bộ Công an sẽ.
Xây dựng cái nghị định về công an xã thị trấn chính quy.
Và đây là có thể nói rằng là đây là cái văn bản, là cái cơ sở pháp lý để cho chúng ta tiến tới triển khai cái công an xã chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trong toàn quốc.
Thì hiện nay thì cục V05 cũng đã xây dựng cái dự thảo và cũng đang trong cái quá trình là lấy ý kiến của các cái đơn vị liên quan.
Dự kiến là sẽ để trình Chính phủ trong tháng.
5 219. Xin cảm ơn.